Và câu chuyện về dinh dưỡng đối với trẻ đã bị rối loạn tiêu hóa rồi.
Cũng là một cái vấn đề mà chắc chắn là quý vị khán giả đang rất là quan tâm.
Xin nhờ tiến sĩ Phan Bích Nga giải đáp rằng là.
Với những trẻ mà đang bị rối loạn tiêu hóa rồi.
Thì liệu là chúng ta sẽ cần phải chú ý đến một cái chế độ dinh dưỡng ra sao?
Và nó sẽ khác biệt nhiều không so với những trẻ bình thường?
Vâng, đúng là đối với cả trẻ đang có vấn đề rối loạn tiêu hóa.
Thì thứ nhất như là vừa rồi Phó Giáo sư Diệu Thúy cũng như là Phó Giáo sư Hà.
Đã phân tích là chúng ta cần phải tìm hiểu được nguyên nhân.
Tại bao giờ cũng vậy, chúng ta phải biết được nguyên nhân chúng ta mới giải quyết được vấn đề.
Thế là nếu mà đấy là những cái nguyên nhân mà do những vấn đề về dùng thuốc hay do bệnh lý.
Là chúng ta phải đưa trẻ đến các cơ sở y tế để được bác sĩ chẩn đoán.
Và có cái hướng điều trị phù hợp.
Thế còn về cái vấn đề về dinh dưỡng đấy thì nó cũng tương đối là nó đặc hiệu.
Đối với cả từng cái kiểu rối loạn tiêu hóa.
Nhưng mà nhìn chung ấy thì.
Ở đây chúng tôi có thể phân tích và đưa ra một số những cái dạng đặc biệt.
Đối với cả các cái rối loạn tiêu hóa.
Ví dụ như đối với những trường hợp mà biếng ăn nôn trớ chẳng hạn.
Cũng có những trường hợp mà đến khám ở tại viện dinh dưỡng chúng tôi.
Lý do là vì nôn trớ.
Và các mẹ rất là lo lắng không biết là trẻ.
Thường là yêu cầu bác sĩ là khám họng để xem con có đang viêm nhiễm nặng hay không.
Nhưng mà khi mà với những cháu mà đang có cái thể trạng.
Không hề có thể trạng nhiễm trùng, nó khỏe mạnh bình thường.
Và chúng tôi hỏi ra về cái cách thức cho ăn thì chúng tôi thường.
Thấy đa phần những trường hợp đấy là do trẻ nó quá sợ ăn.
Đấy là một cái phản xạ ở những trẻ nó biếng ăn.
Nó không muốn ăn mà vẫn bị ép ăn thì nó sẽ tống ra thôi.
Thế thì những cái trường hợp đấy thì chúng ta phải thay đổi cái cách cho ăn.
Không cần thiết là phải nhồi nhét quá.
Và có thể chia nhỏ các cái bữa ăn ra.
Mỗi bữa thì ăn ít một thôi nhưng mà tăng số lượng bữa ra.
Và đồng thời là chúng ta chọn những cái thức ăn nó mềm.
Nó dễ tiêu, nó phù hợp với trẻ đấy.
Bởi vì ví dụ như là có nhiều trường hợp.
Trẻ suy dưỡng rất là khó ăn.
Thế và các mẹ thì lại vào mùa hè chẳng hạn.
Lại nghĩ là những cái bột sắn nó mát.
Thế lại chuyển luôn cho con từ bột gạo.
Sang bột sắn thì nghĩ là như thế là tốt.
Đấy, nhưng mà rõ ràng chúng ta thấy.
Ví dụ trong bột sắn là cái hàm lượng.
Về năng lượng các thứ là nó không bằng.
Trong bột gạo chưa kể là trong sắn.
Nên nó giống như các cái loại ngũ cốc thô.
Nó rất là nhiều những cái thành phần như là.
Những cái phytate các thứ.
Thì nó cũng rất ức chế hấp thu những cái vi chất.
Cho nên là những trẻ em ở các vùng miền núi.
Mà ăn nhiều những cái dạng này.
Bột sắn hay là ngô.
Cũng rất là hay bị thấp còi như vậy.
Vì thiếu hẳn vi chất.
Đấy thì cái đấy là cái mà chúng ta phải lưu ý.
Thế còn đối với cả những trường hợp.
Mà trẻ táo bón chẳng hạn.
Thì chúng ta phải tìm hiểu xem.
Xem là cái chế độ ăn của trẻ.
Nó đang quá thiếu các loại rau củ.
Chất xơ thì chúng ta thứ nhất là.
Cố gắng tăng cường được những cái loại.
Mà cung cấp nhiều chất xơ.
Như là rau lá khoai lang này.
Hay là chính khoai lang này.
Rồi các cái loại rau dền.
Các thứ vân vân.
Đấy, thế rồi hoa quả cũng là.
Một cái cách để mà tăng cường chất xơ tốt.
Mà đồng thời lại có rất là nhiều vitamin.
Vì không mất gì qua nấu nướng cả.
Đấy, và cũng lại có cả năng lượng nữa.
Nếu mà các trẻ mà nó đang gầy.
Thì cung cấp những cái dạng trái cây tươi.
Cũng là một cách rất là tốt.
Vừa để điều trị táo bón luôn.
Ví dụ như là chúng ta dùng những cái loại.
Như là xoài chín hay là đu đủ chín.
Hay là thanh long, vân vân.
Hoặc là những cái mà giàu vitamin C.
Như nước cam, nước quýt, nước bưởi.
Các thứ thì cũng là một cái cách để mà trị táo bón tốt.
Và lưu ý cái vấn đề lượng nước uống.
Cũng như là lưu ý cái vấn đề vận động.
Trong những cái điều trị táo bón.
Rồi những trẻ đấy là phải được vận động nữa.
Mà trẻ bé quá thì chúng ta giúp trẻ.
Chúng ta xoa bụng cho trẻ.
Thế còn đối với cả những cái.
Và lưu ý cái vấn đề uống đủ nước nữa.
Thế còn đối với cả những cái trẻ.
Mà ví dụ như là đang tiêu chảy chẳng hạn.
Thì cái nếu mà mới.
Mà tiêu chảy mà nó chưa có những cái dấu hiệu.
Mất nước và trẻ nó vẫn chơi bình thường.
Thì chúng ta cũng có thể giữ ở nhà để mà.
Chăm sóc cho trẻ.
Thế nhưng mà chúng ta lưu ý là ví dụ như là trẻ mà đang.
Có cái chế độ ăn như thế nào.
Thì chúng ta nên giữ nguyên như thế, chúng ta không nên thay đổi.
Dụ như là trẻ vẫn đang bú mẹ.
Chưa ăn dặm thì cái thời điểm đấy.
Chúng ta cũng chỉ nên là cho trẻ bú mẹ thôi.
Thế còn nếu mà trẻ đang ăn sữa công thức.
Thì chúng ta phải lựa chọn những loại sữa công thức đặc biệt.
Dùng cho những cái giai đoạn tiêu chảy này.
Ví dụ như là sữa mà có đạm thủy phân.
Có thể một phần hoặc đạm thủy phân hoàn toàn.
Với những trường hợp tiêu chảy nặng này.
Thế rồi bổ sung thêm các cái chất xơ.
Rồi các cái men vi sinh.
Thế còn với những cái trường hợp mà đang ăn dặm.
Thì chúng ta cũng vẫn nên tiếp tục ăn.
Bởi vì các cái nghiên cứu mà trong.
Về vấn đề hiệu quả của cái điều trị.
Trong dinh dưỡng trong tiêu chảy.
Thì cho thấy là nếu mà đang ăn dặm.
Thì với những cái chế độ ăn dặm.
Ví dụ như là các cái cháo hay các loại súp đấy.
Nhất là những cái súp mà dễ hấp thu tiêu hóa.
Như là súp khoai tây, cà rốt.
Rồi ăn những cái đạm như là thịt gà.
Bởi chúng ta biết trong thịt gà.
Nó cũng có cái thành phần về kháng khuẩn rất là tốt.
Một cái chất giống như kiểu là kháng sinh.
Của chúng ta nhưng mà là tự nhiên.
Cho nên nó không gây kích ứng gì cả.
Trong cà rốt thì nó cũng.
Nó cũng hấp phụ được.
Các cái độc tố của vi khuẩn.
Cũng rất là tốt. Thế cho nên cà rốt.
Thực ra không gây táo nhưng nó lại có tác dụng rất là tốt.
Trong cái điều trị tiêu chảy.
Đấy thì chúng ta cũng lưu ý những cái chế độ ăn.
Vẫn tiếp tục cho trẻ ăn những cái súp như vậy.
Trong cái thời điểm mà trẻ đang bị táo bón.
Thế còn đối với những trẻ mà nó hay bị.
Những cái kiểu rối loạn tiêu hóa.
Không rõ nguyên nhân, ví dụ như là trẻ.
Nó đi phân không được tốt, nó đi nát lỏng.
Rồi nó đi tương đối nhiều lần.
Trong ngày thì chúng ta phải xem lại cái vấn đề vệ sinh.
Thực phẩm hoặc là thực phẩm đã được nấu chín hay chưa.
Bởi vì chúng tôi cũng đã gặp.
Có những cái ca là.
Những cái bà mẹ nuôi con lần đầu phải đến nói.
Với bác sĩ là con em là bị.
Dị ứng với cả bột, bởi vì đấy cứ ăn bột.
Vào là cháu nó bị đi ngoài.
Đấy, nhưng mà thực ra khi chúng tôi tìm hiểu cách.
Nấu bột của mẹ thì bà mẹ.
Cũng khá trẻ. Đấy thì là mẹ.
Quấy quá, thời gian quá ngắn.
Nhá, nó chỉ độ khoảng 5 phút thôi thì.
Nó làm sao mà nó chín được.
Chúng ta thấy ví dụ như cơm hay cháo.
Chúng ta phải nấu cả 30 phút là ít.
Đấy, thế thì cái đấy là chúng ta cũng phải để ý.
Những cách nấu nướng rồi vệ sinh thực phẩm.
Thứ trong cái bữa ăn của trẻ. Vâng.
Thật là nhiều bậc cha mẹ.
Nhất là cha mẹ mà trẻ chẳng hạn, đúng không ạ?
9X đời cuối.
Mà nghe nhiều thông tin này có khi là cũng.
Rối rắm lắm rồi đấy.
Khách mời bảo sao mà chúng ta.
Cũng sẽ luôn luôn có những cái vấn đề nhất định trong quá trình nuôi con.